Cùng với đà suy giảm của giá xăng dầu thế giới, trong kỳ điều chỉnh này, giá xăng dầu trong nước cũng đã được điều chỉnh giảm.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa thông báo giảm nhẹ giá bán xăng dầu áp dụng từ 15 h ngày 26 tháng
Sau khi thực hiện trích lập và chi quỹ bình ổn, giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 14.215 đồng một lít, giảm 51 đồng một lít so với giá hiện hành.
Xăng RON 953 không cao hơn 14.984 đồng một lít, giữ nguyên giá.
Dầu diesel 0,05 S không cao hơn 11.128 đồng một lít, giảm 390 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 9.449 đồng một lít, giảm 144 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3,5 s không cao hơn 10.826 đồng một kg, giảm 117 đồng một kg.
Theo Liên Bộ Công Thương Tài chính, dịch bệnh COVID-19 trên thế giới vẫn diễn biến phức tạp.
Đã ảnh hưởng đến khả năng phục hồi kinh tế của các nước, theo đó tác động đến nhu cầu sử dụng nhiên liệu và năng lượng.
Giá xăng dầu trong 15 ngày vừa qua đã có sự điều chỉnh tăng giảm đan xen, xu hướng chung là giảm nhẹ.
Riêng giá xăng RON 95 tăng nhẹ.